Nổi bật đã diễn ra trong ngày. Sáng nay ngày 2 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước và Tập đoàn Xuân Thành đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy xi măng Minh Tâm.
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Tập đoàn Xuân Thành cùng với nhà thầu triển khai thi công bảo đảm tiến độ, kế hoạch của dự án.
Khi nhà máy đi vào sản xuất, công tác bảo vệ môi trường, tài nguyên phải được khai thác một cách hợp lý, hiệu quả.
Dự án nhà máy xi măng Minh Tâm được xây dựng trên diện tích 400 ha tại xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước với tổng mức đầu tư 12.000 tỷ đồng, tổng công suất 4,5 triệu tấn mỗi năm và thời gian thi công dự kiến trong 24 tháng.
Ở giai đoạn 1, mỗi năm nhà máy sẽ sản xuất khoảng 2,6 triệu tấn xi măng.
Cũng trong chiều nay ngày 2 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với tỉnh Bình Phước.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Bình Phước đã báo cáo về tình hình kinh tế xã hội của địa phương trong những năm qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh những thành tiệu mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bình Phước đã đạt được trong 20 năm qua.
Kể từ khi tái thành lập tỉnh, Thủ tướng yêu cầu Bình Phước tiếp tục thực hiện những chính sách, những giải pháp để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt, cần phát huy những thế mạnh về đất đai và nguồn lao động.
Bên cạnh đó, chú trọng hơn nữa đến công tác xóa đói giảm nghèo cho người dân, đặc biệt là những chính sách quan tâm, hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Chiều nay ngày 2 tháng 1, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân đã có buổi thăm và làm việc tại công ty in Báo Nhân dân.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thuận Hữu đã gửi lời chúc mừng năm mới và lời chúc sức khỏe tới tập thể cán bộ công ty in báo Nhân dân.
Trong những năm qua đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
In ấn chính xác về nội dung, kịp thời phát hành trên toàn quốc.
Đồng chí Thuận Hữu yêu cầu cán bộ, công nhân viên công ty in báo Nhân dân cần nỗ lực hơn nữa trong công việc để đáp ứng đòi hỏi ngày càng cao của nhiệm vụ, khắc phục những tồn tại, qua đó tạo đà phát triển cho những năm tiếp theo.
Hôm nay ngày 2 tháng 1, Hà Nội chính thức thực hiện điều chuyển luồng tuyến xe khách liên tỉnh.
Sau buổi đối thoại với các nhà xe bỏ bến, phản đối phương án điều chuyển, chiều ngày 1 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải đã có thông báo.
Vẫn thực hiện phương án điều chuyển, sắp xếp trên và cho biết từ sáng ngày 2 tháng 1 sẽ huy động thanh tra, cảnh sát xử lý các nhà xe chống đối.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có thông báo đến 26 sở giao thông vận tải và các doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải khách liên tỉnh hoạt động trên địa bàn Hà Nội.
Về việc điều chuyển luồng tuyến vận tải hành khách liên tỉnh bằng xe ô tô tại các bến xe của Hà Nội theo đúng quy hoạch của Bộ Giao thông Vận tải.
Việc điều chuyển này được thực hiện từ 0 giờ ngày 2 tháng 1 năm 2017.
Rất đông phương tiện di chuyển về nội đô Hà Nội, ghi nhận vào chiều cùng ngày tại các cửa ngõ của thủ đô.
Do lượng phương tiện đông cùng với việc trạm thu phí Đại Xuyên dừng hoạt động.
Để tránh ủn tắc, gần 100 nhân viên tại trạm thu phí làm việc hết công suất, phân luồng, mở thêm cửa soát vé.
Từ 13 giờ ngày mùng 2 thì chúng tôi đã mở hết tất cả 12 cửa của trạm thu phí Pháp Vân và thêm 3 cửa ngược chiều.
Các phương tiện thì cũng đang biến động theo xu hướng tăng và đỉnh điểm sẽ từ 13 giờ đến 20 giờ ngày mùng 2.
Chúng tôi cũng đã lập các phương án phân làn ra.
Quốc lộ 1, cụ thể qua trạm Thường Tín, qua trạm Vạn Điểm và có các lực lượng trực 24/24 để đảm bảo giải phóng và chống ùn tắc.
Kết hợp với lực lượng chức năng cảnh sát giao thông của Hà Nội và C67 làm nhiệm vụ bảo đảm trên tuyến.
Nút giao Pháp Vân, điểm chính cửa ngõ phía nam của thủ đô bị ùn tắc cục bộ do việc điều chuyển luồng tuyến từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm.
Kết hợp với lượng phương tiện đổ dồn ngày cuối dịp lễ Tết Dương lịch nên lượng phương tiện tăng đột biến. Để giảm áp lực giao thông nội đô, tránh ùn tắc.
Lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đã phân luồng từ xa, tránh xung đột giao thông tại các nút giao.
Nếu như mình mà cho các phương tiện đi thẳng này thì nó sẽ gây ra, vì trong này có nút ở ngã ba Vân thì nó sẽ kéo ra đây, thì lúc nó dồn cả bốn lưới thì không thể thoát được.
Bản thân chúng tôi phải chặn cái đầu này để mở thêm cái chiều kia để cho các phương tiện đi theo cái chiều này và vòng cua theo chiều kia để nó giảm cho cái khối lượng ở trong cái đường vào Pháp Vân.
Chứ còn nếu mình cho ồ ạt như này vào thì nó sẽ gây ra bốn các cái ngã tư thì nó sẽ gây ra tắc chung toàn bộ luôn.
Nên mình phải phân về cái chuyến đường Tam Trinh này, xong đến đầu kia người ta sẽ quay lại.
Quay lại thì bắt đầu dần dần là đi vào này thì nó giảm cả tải cho các cái khối lượng ở bên trong nội thành.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch.
Toàn quốc đã xảy ra 93 vụ tai nạn giao thông, làm 79 người chết, bị thương 54 người.
Riêng ngày hai tháng 1, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ, toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông, làm chết 23 người, bị thương 23 người.
Mặc dù nhu cầu đi lại của nhân dân tăng cao, nhưng do công tác chuẩn bị và triển khai có hiệu quả phương án tổ chức giao thông vận tải và tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc được duy trì ổn định, an toàn, thông suốt, không xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, không.
Ra ùn tắc giao thông kéo dài. Tuy nhiên vẫn còn tình trạng tăng giá vé, ô tô chở vượt số người quy định trên một số tuyến và tình trạng ùn ứ cục bộ tại một số nút giao thông.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, để chống kẹt xe trong năm 2017, thành phố sẽ triển khai đến 80 dự án xây dựng các công trình giao thông.
với nguồn vốn đầu tư dự kiến khoảng ba mươi chín tỷ đồng trong năm nay sẽ có bảy mươi năm công trình chống kẹt xe được triển khai cấp bách ở các khu vực
75 công trình chống kẹt xe được triển khai cấp bách ở các khu vực.
Trong năm nay sẽ có 75 công trình chống kẹt xe được triển khai cấp bách ở các khu vực trọng điểm.
Có 6 dự án giảm ùn tắc giao thông ở sân bay Tân Sơn Nhất với tổng vốn đầu tư 1.380 tỷ đồng.
Khu vực cảng Cát Lái có 14 dự án với tổng vốn đầu tư 4.995 tỷ đồng nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông nặng nề và kéo dài trên các tuyến đường Đồng Văn Cống, Nguyễn Thị Định, Xa lộ Hà Nội, Mai Chí Thọ.
Khu vực trung tâm cửa ngõ thành phố có 55 công trình có tổng vốn đầu tư 32.200 tỷ đồng.
Trong đó một số công trình đáng chú ý là xây dựng cầu vượt ngã 6 Gò Vấp, quận Gò Vấp, cầu Nguyễn Văn Cừ kết nối đường Võ Văn Kiệt, quận 5, quận 8, cầu Nguyễn Tri Phương kết nối đường Võ Văn Kiệt, quận 5, quận 8, cầu Nhị Thiên Đường 1, quận 8, hầm chui nút giao thông An Sương, quận 12, Hóc Môn.
Ngoài ra có 3 dự án phát triển giao thông đường thủy nhằm giảm tải cho đường bộ với tổng vốn đầu tư 281 tỷ đồng.
Đồng thời, thành phố cũng sẽ triển khai dự án xây cầu thay phà Cát Lái nối quận 2 thành phố Hồ Chí Minh với huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai và phà Bình Khánh nối trung tâm thành phố với huyện Cần Giờ.
Những năm gần đây, Đảng, Nhà nước ta đã có những chính sách, cơ chế thiết thực giúp người dân đồng bào ở các dân tộc vùng sâu, vùng xa ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo.
Nhờ từ bỏ các phong tục tập quán lạc hậu, đặc biệt là chú trọng thâm canh cây chè, kết hợp với trồng một số loại cây ăn quả khác, nên đời sống đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La ngày càng ổn định và phát triển.
Cây chè với đặc tính dễ chăm sóc, không mất nhiều chi phí chăm sóc và thời gian cho thu hoạch ngắn nên được bà con ở đây tin tưởng đây sẽ là loại cây giúp họ có cuộc sống khấm khá hơn và yên tâm sản xuất, gắn bó với nơi ở mới.
Trung bình 1 hectare chè sẽ cho thu hái 12 lần trong năm.
Mỗi hộ gia đình sẽ có lãi từ 30 đến 50 triệu đồng.
Sản lượng búp tươi đạt hơn 20 tấn một năm.
Nhiều nơi sản phẩm chè có thương hiệu như xã Tà Xùa, huyện Bắc Yên có hộ thu nhập lên đến hơn trăm triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo của nhiều xã trong tỉnh đã giảm dưới mức 20%, ngày càng có nhiều hộ khá và giàu.
Theo đánh giá của các cơ sở thu mua sơ chế chè thì thị trường chè sạch tại các nước trên thế giới và trong khu vực là rất lớn.
Nếu người dân thực hiện sản xuất chè bảo đảm đúng kỹ thuật, không tồn dư các chất bảo vệ thực vật trong sản phẩm thì sẽ có đầu ra ổn định.
Trong phần tin quốc tế, IS nhận trách nhiệm vụ xả súng ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng tại Thái Lan.
Hôm nay, nhóm nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã lên tiếng thừa nhận gây ra vụ xả súng đẫm máu tại một hộp đêm ở thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Vào đêm giao thừa khiến 39 người thiệt mạng và hơn 60 người khác bị thương.
Trong khi đó, các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ dù đã triển khai chiến dịch truy lùng quy mô lớn nhưng vẫn chưa bắt được bất kỳ nghi phạm nào trong vụ xả súng này.
Is cho biết các tay súng của tổ chức này đã tiến hành vụ xả súng nhằm tiếp tục các chiến dịch thánh chiến nhằm vào người Cơ đốc.
Trước đó, giới chức Thổ Nhĩ Kỳ cũng nghi ngờ các tay súng có liên hệ với IS thực hiện vụ xả súng và có thể đến từ các quốc gia Trung Á.
Các nhà điều tra Thổ Nhĩ Kỳ đang xem xét khả năng những kẻ tấn công hộp đêm liên quan tới mạng lưới đứng sau vụ đánh bom liều chết và xả súng tại sân bay Ataturk.
Cũng ở Istanbul hồi tháng 6 năm 2016, khiến 47 người thiệt mạng.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đang tiến hành chiến dịch quy mô lớn trên toàn quốc truy bắt các thủ phạm.
Cho đến nay, số lượng chính xác các tay súng tiến hành vụ thảm sát vẫn chưa được xác định.
Bộ Ngoại giao Anh đã cảnh báo những công dân nước này đang có kế hoạch đến Thổ Nhĩ Kỳ về các vụ tấn công mới có khả năng tiếp tục xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Khuyến cáo của Bộ Ngoại giao Anh nêu rõ nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố tại các cơ sở của ngành hàng không tại Thổ Nhĩ Kỳ vẫn ở mức cao.
Bộ Ngoại giao Anh nhấn mạnh mặc dù các cơ quan an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã thành công trong việc ngăn ngừa các vụ tấn công khủng bố.
Nhưng vẫn có nguy cơ xảy ra những vụ tiếp theo mà không thể lường trước. Mục tiêu có thể là các cơ quan chính phủ hay dân thường.
Ngoài ra, một số vụ tấn công có thể nhằm vào những lợi ích và khách du lịch của các nước phương Tây, đặc biệt là tại các thành phố lớn ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Các vụ bắt giữ được thực hiện sau khi nhiều đối tượng quá khích đốt phá hàng trăm xe ô tô.
Theo Bộ Nội vụ Pháp, số lượng xe bị đốt trong đêm giao thừa đón năm mới 2017 lên đến 650 xe.
Mặc dù số lượng xe bị đốt được ghi nhận trong đêm giao thừa đã giảm đáng kể trong 5 năm qua, nhưng Bộ Nội vụ Pháp vẫn nhấn mạnh đây là hành động không thể chấp nhận được.
Nhờ việc triển khai hơn 100.000 cảnh sát, hiến binh, lính cứu hỏa và nhân viên của các tổ chức dân sự để đảm bảo an ninh.
Tại Pháp đã không xảy ra vụ đụng độ lớn nào trong đêm giao thừa.
Tuy nhiên, tại một số nơi vẫn ghi nhận vài trường hợp căng thẳng hay vi phạm trật tự xã hội, khiến 454 người bị bắt giữ, trong đó khoảng 300 người bị tạm giam.
Động thái này diễn ra sau khi nước Pháp trải qua nhiều vụ tấn công khủng bố đẫm máu trong năm 2016, khiến hàng trăm người thương vong.
Kỳ nghỉ lễ năm nay của nhiều người dân Trung Quốc sẽ là những ngày nghỉ đáng quên khi họ phải chào đón năm mới trong cảnh ô nhiễm không khí ở mức báo động đỏ.
Nhiều nơi chìm trong tình trạng khói mù dày đặc với nồng độ các hạt phân tử độc hại cao gấp 20 lần so với tiêu chuẩn quốc tế. Tại Bắc Kinh, 3 ngày nay hầu như không thấy ánh sáng mặt trời, tầm nhìn chỉ vài mét. Dù trong ngày nghỉ Tết Dương lịch, nhưng đường phố khá vắng lặng bởi người dân hạn chế ra đường do ô nhiễm và trời giá lạnh. Tất cả các phương tiện gây ô nhiễm cao bị cấm vào thành phố, một số nhà máy bị ngưng sản xuất, hàng chục chuyến bay bị hủy hoặc hoãn. Có 24 thành phố ở Trung Quốc bị.

Cả nạn nhân thương vong là hành khách trên xe. Theo cảnh sát Thái Lan, nguyên nhân tai nạn là do tài xế lái chiếc xe chở khách loại nhỏ mất kiểm soát, khiến xe trượt vào làn đường ngược chiều và đâm phải xe đang lao tới.
Sau khi va chạm xảy ra, cả hai xe đều bốc cháy. Cảnh sát tỉnh Ban Buông xác nhận 25 người đã thiệt mạng trong vụ tai nạn nói trên.
Nạn nhân chết cháy hoặc do va đập. Hiện hai người bị thương đang được cấp cứu và hy vọng có thể sống sót.
Theo báo cáo năm 2015 của Tổ chức Y tế Thế giới, mặc dù Thái Lan có hệ thống cơ sở hạ tầng tốt, nhưng quốc gia châu Á này là nước có nhiều tuyến đường nguy hiểm thứ hai thế giới, tính theo số lượng các vụ tai nạn giao thông xảy ra trong năm.
Số người chết vì tai nạn giao thông ở quốc gia châu Á này đặc biệt tăng vào thời điểm cuối năm khi lượng người đi lại trong kỳ nghỉ lễ đón năm mới tăng mạnh.
Sáng ngày đầu tiên của năm mới theo giờ Mỹ, người dân thành phố Los Angeles thức giấc và phát hiện tấm biển nổi tiếng trên đồi cao mang ý nghĩa biểu tượng của nền văn hóa Mỹ.
Với dòng chữ Hollywood đã bất ngờ bị đổi thành Hollywood.
Theo Sở Cảnh sát Los Angeles, máy bay an ninh đã ghi lại hình ảnh một đối tượng mặc trang phục màu đen lén lút leo lên khu vực đặt tấm biển Hollywood vào lúc 3 giờ sáng.
Khi mọi người còn đang ngủ say và dùng hai mảnh vải trắng và hai mảnh vải nền tối để biến hai chữ O trong từ wood thành hai chữ E.
Công việc này phải tiến hành trong hơn một giờ đồng hồ do mỗi chữ cao tới 13,7 mét.
Cảnh sát cho biết đang cố gắng xác định tác giả của hành động này.
Chữ weed là tiếng lóng của từ cần sa trong tiếng Anh, bởi vậy truyền thông địa phương cho rằng hành động này có thể bắt nguồn từ đạo luật cho phép người dân bang California sử dụng cần sa để giải trí được thông qua hồi tháng 11 năm ngoái.
cảnh sát cho biết đang cố gắng xác định tác giả của hành động này